Cục Hàng không Việt Nam vừa chấp thuận cấp quyền khai thác đường bay thẳng Hà Nội New Delhi, Ấn Độ cho hãng hàng không Vietjet Air.
Căn cứ vào Hiệp định vận chuyển hàng không của chính phủ hai nước Việt Nam Ấn Độ, Cục Hàng không Việt Nam đã chấp thuận cấp quyền vận chuyển hàng không thường lệ cho Vietjet Air cho đường bay trên.
Việc đưa vào khai thác đường bay thẳng Hà Nội New Delhi dự kiến sẽ nâng tổng số đường bay khai thác của Vietjet Air lên 114 với 400 chuyến bay mỗi ngày và hơn 80 triệu lượt hành khách.